Sau đây truyền hình nhân dân xin trân trọng giới thiệu nội dung cuộc phỏng vấn.
Hãng thông tấn TASS hỏi.
Xin đồng chí Tổng Bí thư cho biết, đồng chí mong đợi gì từ chuyến thăm chính thức hữu nghị Liên bang Nga sắp tới?
Và những vấn đề nào đồng chí muốn trao đổi với Tổng thống Vladimir Putin và lãnh đạo Liên bang Nga?
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng cho biết.
Nhận lời mời của Tổng thống Liên bang Nga Vladimir Putin.
Tôi và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam sẽ thăm chính thức Liên bang Nga trong thời gian tới.
Chuyến thăm diễn ra trong bối cảnh quan hệ hai nước đang phát triển tốt đẹp.
Đặc biệt, diễn ra trước thêm các sự kiện lớn, kỷ niệm 25 năm ký hiệp ước.
Về những nguyên tắc cơ bản của quan hệ hữu nghị Việt Nam Liên bang Nga trong năm 2019.
Và 70 năm thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Liên bang Nga vào năm 2015.
Chuyến thăm chính thức tới Liên bang.
Lần này của tôi nhằm làm sâu sắc hơn nữa quan hệ đối tác chiến lược toàn diện Việt Nga.
Tăng cường sự gắn bó chiến lược và thúc đẩy hợp tác trên tất cả các lĩnh vực.
Tôi sẽ cùng ngài Tổng thống Vladimir Putin và các nhà lãnh đạo Liên bang Nga.
Trao đổi toàn diện về quan hệ hai nước.
Thảo luận các phương hướng lớn và các biện pháp thúc đẩy quan hệ trên tất cả các lĩnh vực.
Trao đổi về những vấn đề quốc tế và khu vực mà hai bên cùng quan tâm.
Tôi tin tưởng rằng chuyến thăm sẽ tạo động lực mới cho quan hệ đối tác chiến lược toàn diện Việt Nga.
Tiếp tục phát triển, nâng cao hơn nữa chất lượng và hiệu quả hợp tác song phương.
Vì lợi ích của nhân dân hai nước và lợi ích của hòa bình, ổn định và phát triển của châu Á Thái Bình Dương.
Hãng thông tấn TASS hỏi.
Xin đồng chí Tổng Bí thư chia sẻ đánh giá về quan hệ hữu nghị truyền thống.
Và đối tác chiến lược toàn diện giữa Việt Nam và Liên bang Nga trong thời gian qua.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng cho biết.
Quan hệ hữu nghị truyền thống tốt đẹp giữa Việt Nam và Liên bang Nga.
Có bề dày lịch sử, được thử thách qua thời gian.
Được nhiều thế hệ lãnh đạo và nhân dân hai nước dày công vun đắp.
Đây là tài sản chung vô giá của hai dân tộc, cần được giữ gìn và phát huy.
Liên bang Nga là đối tác truyền thống rất quan trọng của Việt Nam.
Trong suốt chiều dài gần 70 năm lịch sử quan hệ.
Nhân dân hai nước chúng ta đã cùng kề vai sát cánh, tương trợ, giúp đỡ nhau.
Tôi không thấy có vấn đề gì gây trở ngại cho việc tiếp tục phát triển.
Và làm sâu sắc hơn quan hệ giữa hai nước.
Với truyền thống uống nước nhớ nguồn.
Nhân dân Việt Nam không bao giờ quên sự giúp đỡ to lớn, trí tình và hiệu quả.
Cả về tinh thần và vật chất mà nhân dân Liên Xô trước đây.
Trong đó có Liên bang Nga đã dành cho nhân dân Việt Nam.
Trong sự nghiệp đấu tranh giành độc lập dân tộc và công cuộc xây dựng, bảo vệ Tổ quốc ngày nay.
Có lẽ ít có nước nào trên thế giới như Việt Nam.
Có nhiều thế hệ người Việt, trong đó có lãnh đạo từ trung ương đến địa phương.
Được đào tạo và học tập tại Liên bang Nga.
Hiện nay, Liên bang Nga cũng là một trong số ít nước.
Có nhiều người Việt Nam sinh sống và học tập nhất.
Việt Nam ngày càng thu hút và trở thành địa chỉ du lịch hấp dẫn đối với du khách Nga.
Đây là những nhân tố quan trọng góp phần củng cố mối quan hệ hữu nghị.
Hiểu biết lẫn nhau giữa nhân dân hai nước.
Việt Nam luôn coi trọng và ưu tiên củng cố.
Tăng cường quan hệ đối tác chiến lược toàn diện với Liên bang Nga.
Từ khi hai nước nâng tầm quan hệ lên đối tác chiến lược toàn diện.
Vào năm 2012, quan hệ chính trị ngày càng có độ tin cậy cao.
Trao đổi đoàn các cấp, đặc biệt là các đoàn cấp cao.
Diễn ra thường xuyên trên tất cả các kênh đảng, chính quyền, quốc hội, địa phương.
Hai bên duy trì nhiều cơ chế trao đổi phù hợp, có hiệu quả.
Hợp tác kinh tế thương mại, đầu tư, an ninh quốc phòng được tăng cường.
Việt Nam là nước đầu tiên ký hiệp định thương mại tự do với Liên minh Kinh tế Á Âu.
Tuy nhiên, hợp tác kinh tế thương mại song phương còn khiêm tốn.
Sau khi Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam với Liên minh Kinh tế Á Âu.
Có hiệu lực tháng 10 năm 2016, kim ngạch thương mại tăng trưởng khoảng 30% trong 2 năm qua.
Đạt khoảng 3,5 tỷ đô la Mỹ trong năm 2015.
Như vậy là còn rất thấp, chưa tương xứng với quan hệ chính trị tốt đẹp.
Tiềm năng to lớn và mong muốn của hai bên.
Chúng tôi mong muốn lĩnh vực này phát triển mạnh mẽ hơn.
Và sớm thực sự là trụ cột của quan hệ hai nước trong thời gian tới.
Có thể nói, quan hệ đối tác chiến lược toàn diện.
Giữa Việt Nam và Liên bang Nga đang phát triển thực chất.
Ngày càng sâu sắc theo hướng bền vững.
Hãng thông tấn TASS hỏi.
Việt Nam và Liên bang Nga đã có kinh nghiệm hợp tác lâu dài và thành công.
Trong lĩnh vực năng lượng.
Xin đồng chí Tổng Bí thư nhận định về những nhiệm vụ mới trong lĩnh vực này.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng cho biết.
Tôi hoàn toàn nhất trí với nhận xét như vậy.
Điển hình và là biểu tượng của sự hợp tác trong lĩnh vực năng lượng.
Là nhà máy thủy điện Hòa Bình.
Một công trình do Liên Xô giúp Việt Nam xây dựng.
Mang lại hiệu quả kinh tế cao.
Bảo đảm an ninh năng lượng cho Việt Nam trong quá trình phát triển.
Bên cạnh đó, các liên doanh Việt Nga trong lĩnh vực dầu khí.
Như liên doanh Vietso Petro.
Vietgazprom là biểu tượng của sự hợp tác giữa hai nước trong thời kỳ mới.
Mang lại hiệu quả kinh tế rất tích cực cho cả Việt Nam và Liên bang Nga.
Dư địa hợp tác giữa hai nước trong lĩnh vực này còn rất lớn.
Việt Nam đang trong giai đoạn công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước.
Nhu cầu đầu tư, xây dựng và phát triển hạ tầng, năng lượng, điện là rất lớn.
Đảng, Nhà nước Việt Nam luôn hoan nghênh, tạo điều kiện thuận lợi nhất.
Cho các doanh nghiệp của Liên bang Nga.
Tham gia vào các dự án hiện đại hóa các nhà máy điện trước đây.
Do Liên Xô giúp xây dựng.
Cũng như các công trình mới về năng lượng.
Điều này xuất phát từ kinh nghiệm hợp tác lâu năm với Liên bang Nga.
Do Liên bang Nga có trình độ kỹ thuật công nghệ cao.
Đồng thời là đối tác rất tin cậy của Việt Nam.
Hợp tác trong lĩnh vực dầu khí phát triển rất năng động.
Là một trong những lĩnh vực hợp tác mang tính chiến lược lâu dài.
Cả về chính trị và kinh tế.
Ngành dầu khí đã trở thành ngành kinh tế mũi nhọn của Việt Nam.
Tôi đánh giá cao hiệu quả sự hợp tác của các công ty Liên bang Nga.
Như Gazprom, Zarubezhneft, Rosneft với Việt Nam trong thời gian qua.
Việt Nam khuyến khích, ủng hộ và sẵn sàng tạo điều kiện tốt nhất.
Cho các doanh nghiệp Liên bang Nga tiếp tục tăng cường đầu tư.
Và hoạt động tại Việt Nam.
Hợp tác trong lĩnh vực này chúng ta không thể không kể đến.
Một hướng quan trọng, đó là hợp tác sử dụng năng lượng nguyên tử.
Vào mục đích hòa bình.
Liên Xô trước đây và Liên bang Nga ngày nay đã và đang đào tạo.
Cho Việt Nam nhiều nhà khoa học, chuyên gia đầu ngành trong lĩnh vực này.
Hai nước đã thống nhất sẽ xây dựng trung tâm khoa học.
Và công nghệ hạt nhân tại Việt Nam.
Đây là dự án rất quan trọng đối với cả hai nước.
Nhằm mục đích thúc đẩy nghiên cứu, xây dựng và phát triển.
Tiềm lực khoa học và công nghệ hạt nhân quốc gia.
Đào tạo đội ngũ cán bộ trình độ cao, mở rộng và đẩy mạnh.
Ứng dụng năng lượng nguyên tử vào các lĩnh vực kinh tế xã hội.
Khoa học công nghệ.
Hãng thông tấn TASS hỏi.
Xin đồng chí Tổng Bí thư đánh giá về thực trạng và triển vọng.
Của quan hệ hợp tác quốc phòng an ninh và kỹ thuật quân sự.
Giữa Việt Nam và Liên bang Nga.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng cho biết.
Hợp tác về quốc phòng an ninh giữa hai nước.
Trong đó có hợp tác kỹ thuật quân sự là lĩnh vực hợp tác.
Trọng điểm và mang tính truyền thống.
Trong thời gian qua, lĩnh vực hợp tác này đã không ngừng.
Được mở rộng, củng cố, thể hiện sự tin cậy cao giữa hai nước.
Và phù hợp với đối tác chiến lược toàn diện Việt Nam Liên bang Nga.
Tôi đánh giá cao sự hợp tác rất hiệu quả, năng động giữa hai nước.
Nhất là trên lĩnh vực hợp tác như đào tạo cán bộ.
Gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc, hải quân, quân y.
Kỹ thuật quân sự, công nghiệp quốc phòng.
Thời gian tới, hợp tác về quốc phòng an ninh giữa hai nước.
Sẽ tiếp tục đóng vai trò quan trọng trong tổng thể mối quan hệ.
Đối tác chiến lược toàn diện giữa hai nước.
Xin trân trọng cảm ơn đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Sáng nay tại trụ sở Trung ương Đảng, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Đã tiếp đoàn đại biểu Ủy ban Trung ương Mặt trận Lào xây dựng đất nước.
Do đồng chí Say Sổm Phon Phong Vi Hẳn, Ủy viên Bộ Chính trị.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Lào xây dựng đất nước dẫn đầu.
Đang có chuyến thăm Việt Nam.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng thể hiện mong muốn hai bên sẽ phối hợp chặt chẽ.
Tăng cường trao đổi những bài học kinh nghiệm về công tác dân vận của mỗi đảng.
Đồng chí Say Sổm Phon Phong Vi Hản báo cáo với Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Về kết quả hợp tác giữa Mặt trận Lào xây dựng đất nước với Ban Dân vận Trung ương Việt Nam.
Và Mặt trận Tổ quốc Việt Nam trong thời gian qua và kết quả cuộc hội đàm.
Với Ban Dân vận Trung ương.
Thông báo với Tổng Bí thư một số nét khái quát về tình hình Lào gần đây.
Đồng chí khẳng định Đảng, Nhà nước và nhân dân Lào sẽ làm hết sức mình.
Cùng với Việt Nam giữ gìn và vun đắp cho mối quan hệ đoàn kết đặc biệt Lào Việt Nam.
Ngày càng phát triển lên tầm cao mới vì lợi ích của nhân dân mỗi nước.
Vì hòa bình, ổn định, hợp tác và phát triển ở khu vực và trên thế giới.
Mặt trận Lào xây dựng đất nước sẽ phối hợp chặt chẽ với Ban Dân vận Trung ương.
Và Mặt trận Tổ quốc Việt Nam triển khai thực hiện có hiệu quả các thỏa thuận hợp tác đã ký kết.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng bày tỏ vui mừng về mối quan hệ đoàn kết đặc biệt Việt Nam Lào.
Ngày càng phát triển, đi vào chiều sâu, thiết thực và hiệu quả trên tất cả các lĩnh vực.
Trong đó có sự đóng góp rất quan trọng của mặt trận Lào xây dựng đất nước.
Tổng Bí thư bày tỏ chia sẻ trước những mất mát thiệt hại to lớn về người và tài sản.
Của nhân dân tỉnh Atapu do sự cố vỡ đập thủy điện gây ra và tin tưởng.
Của Đảng Nhân dân Cách mạng Lào, nhân dân Lào vùng bị nạn sẽ sớm khắc phục hậu quả.
Khôi phục sản xuất và ổn định cuộc sống.
Nhấn mạnh tầm quan trọng của công tác dân vận trong tình hình mới.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng mong muốn hai bên phối hợp chặt chẽ.
Tăng cường trao đổi về lý luận và thực tiễn, nhất là những bài học kinh nghiệm.
Về công tác dân vận của mỗi đảng, đào tạo bồi dưỡng cán bộ, hợp tác giúp đỡ lẫn nhau.
Trong đó có việc vận động tuyên truyền, giáo dục các tầng lớp nhân dân hai nước.
Nhất là thế hệ trẻ, về truyền thống quan hệ đặc biệt Việt Nam Lào.
Chiều nay tại trụ sở Chính phủ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp đồng chí.
Say Sổm Phon Phong Vi Hẳn, Ủy viên Bộ Chính trị.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Lào xây dựng đất nước.
Phát biểu ý kiến tại buổi tiếp, Thủ tướng bày tỏ vui mừng về những thành tiệu quan trọng.
Mà hai đảng, hai nước đã đạt được trong công cuộc đổi mới.
Mối quan hệ đặc biệt và sự hợp tác toàn diện ngày càng phát triển sâu rộng trên tất cả các lĩnh vực.
Góp phần quan trọng giữ vững ổn định chính trị và phát triển kinh tế xã hội ở mỗi nước.
Thủ tướng cũng gửi lời hỏi thăm và chia sẻ về những thiệt hại vỡ đập thủy điện ở tỉnh Atapu.
Cho biết ngay sau khi biết tin sự cố, phía Việt Nam đã làm hết sức mình trong khả năng.
Để kịp thời giúp đỡ nhân dân Atapu.
Việt Nam sẵn sàng chia sẻ những khó khăn với nhân dân Lào anh em trong mọi hoàn cảnh.
Thủ tướng đánh giá cao những thành tiệu của Ủy ban Trung ương Mặt trận Lào xây dựng đất nước.
đã đạt được trong thời gian qua.
Vui mừng được biết, Ủy ban sẽ chủ trì tổ chức Hội nghị Phật giáo quốc tế ba nước Lào, Việt Nam, Campuchia.
vào cuối năm 2018.
Thủ tướng mong muốn Đảng, Nhà nước, Chính phủ và Mặt trận Lào xây dựng đất nước.
Tiếp tục quan tâm ủng hộ các chính sách tạo thuận lợi cho cộng đồng người Việt Nam tại Lào.
Sinh sống, học tập và làm việc ổn định, làm tốt vai trò gắn kết cộng đồng.
Đóng góp vào phát triển kinh tế xã hội của Lào và quan hệ đặc biệt Việt Lào.
Qua đồng chí Say Sổm Phon Phong Vi Hẳn, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc gửi lời thăm hỏi.
Tới Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Bunyang Volachit, Thủ tướng Thông Luân Sisulit.
Chủ tịch Quốc hội Pani Yathotu và các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước Lào.
Đồng chí Say Sổm Phon Phong Vi Hẳn cảm ơn Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc dành thời gian tiếp.
Chuyển lời thăm hỏi của Thủ tướng Lào Thông Luân Si Su Lít tới Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
và các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước Việt Nam.
Thay mặt Đảng, Nhà nước và nhân dân Lào, đồng chí bày tỏ cảm ơn Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam.
Đã kịp thời giúp đỡ nhân dân Lào anh em trong sự cố vỡ đập thủy điện ở tỉnh Atapu vừa qua.
Hiện nay, nhân dân Lào đang nỗ lực vượt qua mọi khó khăn, đạt được các thành tiệu phát triển kinh tế xã hội.
Ủy ban Trung ương Mặt trận Lào xây dựng đất nước luôn tích cực trong công cuộc vận động nhân dân Lào xây dựng và phát triển đất nước.
Đồng thời, tích cực chuẩn bị tổ chức hội nghị Phật giáo quốc tế ba nước Lào, Việt Nam, Campuchia vào cuối năm nay.
Do đó, đồng chí mong được Việt Nam chia sẻ kinh nghiệm, giúp đỡ để hội nghị thành công.
Hôm nay nhân dịp khai giảng năm học mới, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã gặp gỡ nói chuyện với sinh viên.
Và làm việc với Đại học Quốc gia Thành phố Hồ Chí Minh.
Đây là niềm vui lớn đối với các cán bộ, giáo viên và sinh viên của nhà trường trước thềm năm học mới.
Đại học Quốc gia Tp Hcm với 23 năm thành lập và phát triển đã đạt được nhiều thành tiệu to lớn.
Góp phần đào tạo nguồn nhân lực chất lượng cao cho thành phố Hồ Chí Minh và cả nước.
Tại buổi làm việc, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đề nghị Đại học Quốc gia Thành phố Hồ Chí Minh cần tiếp tục phấn đấu.
Tập trung nâng cao chất lượng đào tạo, xây dựng đội ngũ cán bộ, giảng viên tích cực học tập.
Rèn luyện, có tinh thần trách nhiệm cao, chủ động, sáng tạo trong giảng dạy, góp phần nâng cao chất lượng giáo dục.
Sẵn sàng tham gia một cách chất lượng vào công cuộc xây dựng đất nước và hội nhập quốc tế.
Xứng đáng là một trung tâm nghiên cứu khoa học và chuyển giao công nghệ đa ngành, đa lĩnh vực, chất lượng cao của cả nước.
Tiếp tục xây dựng và sớm hoàn thành khu đô thị đại học đầu tiên của cả nước.
Hoàn thiện cơ sở vật chất cho đào tạo, nghiên cứu khoa học, sinh hoạt và làm việc của sinh viên và cán bộ giảng viên.
Phấn đấu trở thành một trong những đại học hàng đầu khu vực Đông Nam Á và là đại học trong top đầu châu Á.
Nhân dịp này, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã trao tặng 10 suất học bổng.
Mỗi suất 10 triệu đồng cho các sinh viên nghèo vượt khó, học giỏi.
Thưa quý vị, chiều nay phiên họp toàn thể lần thứ 11.
Của Ủy ban Tư pháp của Quốc hội tiếp tục với phần cho ý kiến của các đại biểu vào báo cáo của Chính phủ về công tác tư pháp.
Theo ý kiến của các đại biểu, bên cạnh những nỗ lực của ngành tòa án, viện kiểm sát, công an.
Các cơ quan này cần phải tìm ra nguyên nhân để có biện pháp phòng chống tội phạm.
Chứ không chỉ đơn thuần là nêu ra các con số tỷ lệ trong bản báo cáo.
Theo báo cáo thẩm tra của Ủy ban Tư pháp đối với báo cáo về công tác phòng chống vi phạm pháp luật.
Và tội phạm của Bộ Công an những.
Vừa qua vẫn còn nhiều tồn tại nổi lên chưa được chú trọng.
Như tội phạm trong lực lượng công an, gian lận trong kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia, tín dụng đen.
Theo ý kiến của một số đại biểu, các cơ quan chức năng cần nghiên cứu để phòng chống.
Ngăn chặn tội phạm hiệu quả, chứ không chỉ đơn thuần là xử lý khi có vi phạm.
Chúng ta có hiện tượng là chúng ta đi sau, có ba cái đặc điểm của tội phạm vừa rồi. Thứ nhất là công khai, thứ hai là kéo dài, thứ ba là quy mô lớn. Ví dụ chúng ta nói vấn đề khai thác cát lậu, vấn đề phá rừng thì đâu có phải là ăn cắp vặt trong một đêm được.
Máy móc chạy rầm rộ như thế, báo đăng liên tục mười mấy năm nay vấn đề khai thác cát lậu.
Một thực tế nữa hiện nay trong công tác xử lý vi phạm, đó là tỷ lệ án hành chính có hiệu lực pháp luật được thực thi rất thấp.
Án hành chính bây giờ như thế là còn 151 bản án có hiệu lực pháp luật nhưng không thi hành.
Tôi đề nghị là Chính phủ cũng phải báo cáo rõ trước Quốc hội.
Tỉnh nào không chấp hành bản án, Ủy ban nhân dân nào không chấp hành bản án, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh nào không chấp hành bản án.
Nói về công tác xét xử và những khó khăn của ngành kiểm sát, nhất là việc kéo dài các vụ án tham nhũng trong lĩnh vực tư pháp.
Ông Lê Minh Trí, Viện trưởng Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao cho biết.
Một là đối tượng có trình độ, có quan hệ, có tiền của, có khả năng đối phó, đặc biệt là tham nhũng trong cái hoạt động tư pháp.
Thì xin thưa, chính những cơ quan bảo vệ pháp luật.
Vi phạm pháp luật thì cái trình độ và cái khả năng ứng xử của họ nó tốt hơn.
Và phải nói rằng là luật pháp của chúng ta thì vừa đảm bảo phải nghiêm về xử lý nhưng mà cũng phải đảm bảo quyền con người là cũng không được tùy tiện.
Cũng theo đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao, trong quá trình thực thi nhiệm vụ không thể tránh khỏi những sai sót.
Tuy nhiên, nếu là lỗi vô ý thì cần được xem xét để tạo động lực cho cán bộ.
Nếu là lỗi chủ quan sẽ bị xét xử theo quy định của Bộ luật Hình sự.
Sáng nay tại Hà Nội, dưới sự chủ trì của đồng chí Nguyễn Khắc Định, chủ nhiệm Ủy ban Pháp luật của Quốc hội.
Thường trực Ủy ban Pháp luật đã tổ chức phiên họp mở rộng để thẩm tra sơ bộ báo cáo của Chính phủ về tình hình thi hành hiến pháp, luật, nghị quyết của Quốc hội năm 2018.
Dự phiên họp có Phó Chủ tịch Quốc hội Uông Chu Lưu.
Tại phiên họp, các đại biểu đánh giá báo cáo tuy đã chỉ ra nguyên nhân tồn tại trong quá trình thi hành hiến pháp, luật, nghị quyết của Quốc hội.
Năm 2018, song còn rất chung chung, chưa nêu rõ được nguồn gốc tồn tại, hạn chế là do văn bản hay do quá trình thực hiện.
Cụ thể, liên quan đến Nghị định 55 của Chính phủ về công tác pháp chế của địa phương, đó là tình trạng cán bộ chưa có trình độ cử nhân.
Vậy nguyên nhân do đâu? Do yêu cầu công việc hay do nguồn lực và Nghị định 55 còn phù hợp với thực tế không?
Các đại biểu cho rằng chính phủ cần có tổng kết về nghị định này.
Bên cạnh đó, các đại biểu đề nghị.
Khi xây dựng văn bản pháp luật cần có lộ trình, đánh giá tác động của văn bản khi có hiệu lực và các thông tư hướng dẫn kèm theo.
Cần xác định rõ trách nhiệm của cơ quan chủ trì soạn thảo cũng như xem xét thẩm tra các kiến nghị của chính phủ để phù hợp với tình hình thực tiễn.
Chiều cùng ngày, Thường trực Ủy ban Pháp luật đã thẩm tra sơ bộ dự án luật hành chính công.
Đây là một trong những dự án luật sẽ được xem xét trình Quốc hội tại kỳ họp thứ 6 vào tháng 10 tới đây.
Các đại biểu đánh giá cao nỗ lực của ban soạn thảo trong việc tiếp thu ý kiến từ kỳ họp trước.
Tuy nhiên, dự thảo luật vẫn còn nhiều vấn đề lớn cần được ban soạn thảo giải trình làm rõ như về tên gọi của luật chưa thống nhất với phạm vi điều chỉnh.
Các quy định trong dự thảo luật còn mang tính mục tiêu, chủ trương, nhất là một số điều của dự án luật chưa thống nhất và đồng bộ với hệ thống pháp luật hiện hành.
Vì vậy, ban soạn thảo cần nghiên cứu kỹ lại và đánh giá các bất cập của quy định tại văn bản luật.
Làm cơ sở để Quốc hội xem xét.
Tiếp theo chương trình.
Miền Bắc sắp đón không khí lạnh trong ít ngày tới.
Hoàn thành đề án nghiên cứu tiền khả thi dự án đường sắt cao tốc Bắc Nam.
Thưa quý vị, hàng chục cây thông 30 năm tuổi.
Có đường kính gốc từ 30.

Nằm ngay trong khu dân cư thuộc tổ dân phố Bạch Đằng, thị trấn Nam Ban, huyện Lâm Hà, tỉnh Lâm Đồng.
Vừa bị các đối tượng chặt hạ nhằm mục đích phá rừng để chiếm đất.
Hiện cơ quan chuyên môn đã tiến hành lập biên bản, phối hợp cùng công an địa phương điều tra xử lý.
Ngày 4 tháng 9 có mặt tại hiện trường thuộc tiểu khu 270.
Phóng viên truyền hình nhân dân ghi nhận có ít nhất 45 cây thông cao khoảng trên 25 mét.
Đường kính gốc khá lớn từ 30 đến 50 cm bị chặt hạ, nằm la liệt trên mặt đất.
Những gốc thông bị cưa gốc vẫn còn ứa nhựa, lá thông còn xanh tươi.
Là dấu hiệu mới bị cưa hạ khoảng 2 đến 3 ngày trước đó.
Được biết rừng thông bị phá thuộc diện tích chi trả dịch vụ môi trường rừng.
Được giao khoán cho nhóm 7 hộ gia đình quản lý và bảo vệ.
Cách đó không xa, một quả đồi thông khác cũng có nhiều cây thông bị đầu độc chết khô hàng loạt.
Theo lãnh đạo địa phương, đây là hoạt động phá rừng có tổ chức, thuê người từ địa phương khác đến.
Lợi dụng đêm tối, dùng cưa điện để hạn chế tiếng ồn khi cắt cây.
Với mục đích chiếm đất phục vụ sản xuất và xây dựng nhà cửa.
Hiện vụ việc đang được các cơ quan chức năng vào cuộc điều tra làm rõ.
Chiều nay tại Hà Nội đã diễn ra lễ công bố biên bản ghi nhớ hợp tác về kế hoạch thử nghiệm công nghệ xử lý dioxin.
Tại sân bay Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai, giữa Trung tâm Công nghệ xử lý môi trường, Bộ Tư lệnh Hóa học và Tập đoàn Shimizu, Nhật Bản.
Hiện nay, Việt Nam có tổng cộng 28 khu vực bị nhiễm dioxin.
Trong đó, sân bay Biên Hòa ước tính có lượng đất ô nhiễm dioxin lớn nhất của đất nước, khoảng 850.000 tấn.
Bộ Quốc phòng Việt Nam, đơn vị chủ trì dự án, đang trong quá trình lựa chọn công nghệ áp dụng.
Để bắt đầu tiến hành dự án làm sạch đất trong thời gian sớm nhất.
Theo Thiếu tướng Phạm Lâm Hồng, hợp tác thử nghiệm công nghệ dioxin tại sân bay Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai giữa Trung tâm Công nghệ xử lý môi trường.
Và tập đoàn Shimizu Nhật Bản là một trong những hoạt động cụ thể trong việc tăng cường hợp tác.
Tranh thủ các nguồn lực quốc tế trong việc thực hiện nhiệm vụ khắc phục hậu quả chất độc còn tồn lưu sau chiến tranh tại Việt Nam.
Có ý nghĩa quan trọng trong việc đánh giá lựa chọn công nghệ tiên tiến, hiệu quả, đảm bảo an toàn trong xử lý dioxin.
Và từng bước nghiên cứu làm chủ công nghệ xử lý dioxin và tiết kiệm chi phí trong xử lý đất.
Từ tháng 11 năm 2018, tập đoàn Shimizu và Bộ Quốc phòng Việt Nam sẽ bắt đầu thực hiện dự án thử nghiệm kiểm chứng công nghệ tẩy rửa đất.
Của tập đoàn Shimizu tại sân bay Biên Hòa. Việc thử nghiệm thực địa về tẩy rửa đất toàn diện này sẽ được tiến hành trong 3 tháng.
Kể từ giữa tháng 1 năm 2019 đến hết tháng 4 năm 2019.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc.
Gia, miền Bắc có thể sẽ đón không khí lạnh trong ít ngày tới.
Đồng thời có thể sẽ xuất hiện từ 2 đến 3 cơn bão và áp thấp nhiệt đới sẽ xuất hiện trên Biển Đông.
Trong tháng 9 năm 2018, không khí lạnh từ phía Bắc có xu hướng hoạt động mạnh dần.
Khả năng đợt không khí lạnh đầu tiên xuất hiện vào khoảng 10 ngày đầu tháng.
Khu vực Bắc Bộ vẫn có nguy cơ xảy ra các đợt mưa trên diện rộng.
Khu vực Bắc và Trung Trung Bộ bắt đầu bước vào mùa mưa và lượng mưa sẽ có xu hướng gia tăng.
Khu vực vùng núi phía Bắc, các tỉnh vùng núi Bắc Trung Bộ.
Đề phòng các đợt mưa lớn, nguy cơ gây ra lũ quét và sạt lở đất đá vùng trũng đề phòng ngập úng.
Trong tháng 9 năm 2018, nhiều khả năng có khoảng từ 2 đến 3 cơn bão và áp thấp nhiệt đới hoạt động trên Biển Đông.
Và có thể ảnh hưởng đến đất liền khoảng một cơn, tần suất cao xảy ra tại khu vực phía Bắc miền Trung.
Những ngày qua, mưa lũ đã gây thiệt hại nặng nề cho một số địa phương ven sông Mã ở vùng Thượng Du, tỉnh Thanh Hóa.
Bộ đội biên phòng ở địa phương đã và đang đồng hành cùng nhân dân nhằm chủ động ứng phó và khắc phục hậu quả thiên tai.
Sớm ổn định, khôi phục sản xuất sau mưa lũ.
Từ ngày 20 đến ngày 31 tháng 8, tổng lượng mưa trên địa bàn huyện Mường Lát, tỉnh Thanh Hóa lên tới 376 mm.
Theo đó, toàn huyện có hơn 100 nhà ở bị thiệt hại hoàn toàn.
Để bảo đảm an toàn về tính mạng và tài sản cho nhân dân, Bộ đội Biên phòng đồn Tam Trung đã kịp thời trợ giúp.
Hướng dẫn người dân sơ tán đến nơi an toàn.
Không chỉ xung kích, đồng hành giúp dân sơ tán đến nơi an toàn, nước rút đến đâu.
Bộ đội biên phòng tỉnh Thanh Hóa lại khẩn trương giúp dân và các trường học trên địa bàn tiến hành làm vệ sinh môi trường đến đó.
Đến thời điểm này, Bộ đội Biên phòng Thanh Hóa đã huy động 1.000 lượt cán bộ, chiến sĩ tham gia tìm kiếm cứu nạn.
Trợ giúp nhân dân các địa phương làm vệ sinh môi trường.
Những ngày này, Bộ đội Biên phòng đồn Tam Trung đang tiếp tục xung kích, đồng hành trợ giúp nhân dân các huyện miền núi tỉnh Thanh Hóa.
Nhanh chóng ổn định cuộc sống, khôi phục, phát triển kinh tế xã hội sau mưa lũ.
Trước diễn biến thời tiết liên tục mưa lớn ở thượng nguồn khiến cho mực nước về hồ thủy điện Trị An tiếp tục tăng cao.
Ngày hôm nay, công ty Thủy điện Trị An tại huyện Vĩnh Cửu, tỉnh Đồng Nai cho biết vừa tiếp tục tăng lưu lượng xả tràn để điều tiết bảo đảm an toàn hồ chứa. Như vậy.
Đây là lần thứ tư trong vòng một tuần qua, hồ thủy điện lớn nhất của miền Nam xả lũ.
Theo đó, công ty Thủy điện Trị An tiếp tục xả thêm cửa tràn thứ tư trong vòng 7 ngày qua với mức 600 m khối trên giây.
Lưu lượng nước qua tua bin phát điện là 850 m khối trên giây, tổng lượng nước đổ về hạ lưu gần 1.450 m khối trên giây.
Cũng theo công ty Thủy điện Trị An, mực nước đo được ngày 4 tháng 9 tại hồ là 61,1 m và đang gia tăng.
Do đó để bảo đảm an toàn hồ chứa, đơn vị buộc phải tăng lượng xả tràn.
Đây được xem là đợt xả lũ lớn nhất trong nhiều năm qua của hồ thủy điện lớn nhất miền Nam.
Cùng với tăng lượng xả tràn, công ty Thủy điện Trị An một lần nữa thông báo đến chính quyền các địa phương ven sông Đồng Nai.
Thuộc các tỉnh Đồng Nai, Bình Dương, Thành phố Hồ Chí Minh biết để chỉ đạo, phối hợp và thông báo cho người dân vùng hạ lưu.
Chủ động có biện pháp phòng ngừa nhằm tránh những thiệt hại có thể xảy ra khi nước dâng cao.
người tiêu dùng việt nam
Người tiêu dùng Việt Nam đang lo lắng phải chi thêm vài chục triệu đến cả trăm triệu đồng để mua ô tô bán tải.
Khi Bộ Tài chính đề xuất tăng mức thu lệ phí trước bạ lần đầu đối với loại xe này.
Theo dự thảo, xe ô tô pick up chở hàng và ô tô tải van có khối lượng chuyên chở cho phép dưới 1.500 kg.
Và có từ 5 chỗ ngồi trở xuống nộp lệ phí trước bạ lần đầu với mức thu bằng 60% mức thu lệ phí trước bạ lần đầu.
Đối với ô tô chở người từ 9 chỗ trở.
Đối với ô tô chở người từ 9 chỗ trở xuống, dự thảo quy định mức lệ phí trước bạ lần đầu là 10%.
Trường hợp cần áp dụng mức thu cao hơn cho phù hợp với điều kiện thực tế tại từng địa phương.
Hội đồng Nhân dân tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương quyết định điều chỉnh tăng nhưng tối đa không quá 50% mức quy định chung tại thời điểm này.
Ô tô chở người từ 9 chỗ trở xuống, xe ô tô pick up chở hàng và ô tô tải van có khối lượng chuyên chở cho phép dưới 1.500 kg.
Và có từ 5 chỗ ngồi trở xuống.
Nộp lệ phí trước bạ lần thứ hai trở đi với mức thu là 2% và áp dụng thống nhất trên toàn quốc.
Để giảm ùn tắc giao thông, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đề nghị Quốc hội bổ sung và ban hành luật phí, lệ phí, mức phụ thu ô nhiễm môi trường.
Theo mức khí thải khi lưu hành của phương tiện xe cơ giới đường bộ thông qua đăng kiểm phương tiện.
Phí phương tiện xe cơ giới đường bộ vào một số khu vực có nguy cơ ùn tắc giao thông.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội cũng đề nghị Bộ Giao thông Vận tải.
Cùng thống nhất kiến nghị Quốc hội bổ sung và ban hành luật phí, lệ phí mức phụ thu ô nhiễm môi trường.
Theo mức khí thải khi lưu hành các phương tiện xe cơ giới đường bộ thông qua đăng kiểm phương tiện.
Phí phương tiện xe cơ giới đường bộ vào một số khu vực có nguy cơ ủn tắc giao thông.
Quản lý xe đạp điện tương tự như xe máy, quy định chủ xe ô tô phải lắp đặt thiết bị thu phí tự động.
Và mở tài khoản để phục vụ công tác thu phí và xử lý vi phạm.
Mục tiêu cơ bản của việc áp dụng phí chống ùn tắc không phải là số tiền thu được từ người dân.
Mà là biện pháp nhằm kiểm soát tình hình giao thông tại các khu vực đông đúc vào giờ cao điểm.
Bộ Giao thông Vận tải đang khẩn trương hoàn thành việc báo cáo nghiên cứu tiền khả thi dự án đường sắt tốc độ cao.
Trên trục Bắc Nam để trình Quốc hội theo chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Đồng thời thực hiện các quy trình, thủ tục thẩm định, thẩm tra và kinh phí liên quan đến dự án theo quy định của pháp luật.
Đây là dự án quan trọng của quốc gia, có vai trò to lớn trong sự phát triển của đất nước.
Vì vậy dự án này nhận được rất nhiều sự quan tâm.
Chung quanh nội dung này, phóng viên truyền hình nhân dân đã có cuộc trao đổi với ông Nguyễn Ngọc Đông, Thứ trưởng Bộ Giao thông Vận tải.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Trước hết xin cảm ơn Thứ trưởng đã tham gia trả lời phỏng vấn của Truyền hình Nhân dân.
Thưa Thứ trưởng, xin Thứ trưởng cho biết về quy mô của tuyến đường sắt cao tốc Bắc Nam như thế nào trong đề án nghiên cứu tiền khả thi?
Vẫn với lại cái mục tiêu chúng ta kết nối được là giữa Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh.
Dẫu rằng là trong quá trình thực hiện, trong quá trình phát triển, chúng ta phát triển theo từng giai đoạn, theo từng công đoạn khác nhau.
Và cái hướng chúng tôi vẫn nghiên cứu là đường sắt tốc độ cao.
Vì đây là một cái phương thức nó rất là hấp dẫn trên cái tuyến Bắc Nam với điều kiện địa lý và kinh tế của Việt Nam.
Kết nối các cái thành phố, các cái trung tâm của các tỉnh lỵ trên suốt các.
Cái tuyến mà từ Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh.
Và với cái chiều dài khoảng độ 1.645 cây số, chúng tôi nói rằng đây là một cái tuyến đường sắt có thể là một trong đường sắt dài nhất trên thế giới nếu chúng ta hướng tới tốc độ cao.
Nghiên cứu đánh giá tổng hợp lại kinh nghiệm trên thế giới.
Và trên cơ sở đó phân tích cái điều kiện Việt Nam và xác định cái lộ trình phát triển cho nó là cái có thể nói là quy mô.
Rồi các điều kiện mà nghiên cứu nó chứng tỏ ra là một.

Vâng, với quy mô rất là lớn như Thứ trưởng vừa chia sẻ.
Thì tuyến đường sắt tốc độ cao Bắc Nam này sẽ được đầu tư ngay trên toàn tuyến hay là đầu tư theo phân kỳ, thưa Thứ trưởng?
Thực tế là chúng ta trình là dự án sẽ trình một lần về chủ trương đầu tư.
Một trong những điều tại sao chúng ta phải trình đó là cái dự án nó đòi hỏi là phải kết nối được.
Cuối cùng nó sẽ là kết nối được giữa khu Hà Nội với thành phố Hồ Chí Minh.
Mặc dù chúng ta phát triển thì không thể là phát triển một lúc mà có thể cả một tuyến 1.000 trên 1.600 cây số.
Do đó chúng ta sẽ phát triển theo phân kỳ.
Từng cái đoạn, cung đoạn ưu tiên, mà cung đoạn ưu tiên được xác định trên cơ sở.
Nó là cái nhu cầu vận tải và nhu cầu vận tải của từng đoạn nó khác nhau.
Do đó cái thời gian đầu tư và đưa vào khai thác cũng sẽ khác nhau.
Những đoạn mà theo xác định ưu tiên từ trước kia cũng đã xác định và bây giờ cũng khẳng định lại.
Đó là ví dụ như Hà Nội đi Vinh, Thành phố Hồ Chí Minh Nha Trang đoạn ưu tiên.
Sau đó là những cái đoạn kế tiếp theo đó là những đoạn ưu tiên và chúng ta phát triển dần.
Chúng tôi có xác định một lộ trình về nghiên cứu và đầu tư trong vòng khoảng 30 năm.
Đường sắt cao tốc Bắc Nam là một dự án có thể nói là lớn nhất của Bộ Giao thông Vận tải từ trước tới nay.
Vậy thì xin Thứ trưởng cho biết là Bộ sẽ tính toán như thế nào?
Để thu hút được nguồn lực và đặc biệt là nguồn vốn để đầu tư cho dự án này?
Huy động nguồn lực ấy, chúng ta sẽ hướng tới đa dạng trong huy động nguồn lực.
Cũng như là bài học kinh nghiệm trên thế giới, đó là tư nhân.
Đối với đường sắt này thì chủ yếu là đầu tư vào vấn đề đầu máy toa xe và những cái trang thiết bị cũng như là khai thác.
Thế còn hạ tầng thì phải sự can thiệp rất lớn của nhà nước.
Và chúng ta cũng phải xây dựng những cái cơ chế để chúng ta thu hút được tư nhân đó.
Đây là một cái nội dung mà phải nói là rất là phức tạp, rất là khó khăn.
Vì chúng ta phải cách một cái bối cảnh rất là dài trong viễn cảnh phát triển.
Và chúng ta cũng phải xem xét kinh nghiệm trên thế giới trong cái này.
Và phải xem xét cái điều kiện pháp luật của Việt Nam.
Thích hợp với lại cái nội dung này.
Một lần nữa xin cảm ơn Thứ trưởng.
Chuyển sang các thông tin quốc tế.
Hàn Quốc công bố nội dung FTA sửa đổi với Mỹ.
Mexico kêu gọi Canada quay lại đàm phán NAFTA.
Bộ Thương mại, Công nghiệp và Năng lượng Hàn Quốc cho biết.
Nước này sẽ tiến hành lấy ý kiến công chúng về hiệp định thương mại tự do với Mỹ.
Vừa được sửa đổi gần đây trước khi trình lên Quốc hội phê chuẩn.
Qua đó, đặt mục tiêu hoàn tất các thủ tục trong nước đối với hiệp định này trong năm nay.
Theo hiệp định sửa đổi, Mỹ sẽ kéo dài thời gian áp thuế 25.
Đối với xe bán tải nhập khẩu từ Hàn Quốc thêm 20 năm nữa, đến năm 2041.
Hiệp định cũng kêu gọi Hàn Quốc nâng gấp đôi hạn mức 25.000 ô tô nhập khẩu từ Mỹ.
Không phải tuân thủ các quy định trong nước của ngành.
Đồng nghĩa với việc 50.000 ô tô Mỹ có thể vào thị trường Hàn Quốc dễ dàng hơn.
Seoul cũng sẽ nới lỏng các tiêu chuẩn về khí thải đối với ô tô nhập khẩu từ năm 2021 đến hai nghìn.
Trong lĩnh vực dược phẩm, Hàn Quốc nhất trí sẽ điều chỉnh chính sách định giá cao đối với các loại dược phẩm nước ngoài.
Nhằm bảo đảm công bằng và không phân biệt đối xử đối với hàng dược phẩm xuất khẩu của Mỹ.
Tuy nhiên, việc Quốc hội Hàn Quốc thông qua hiệp định này.
Còn phụ thuộc vào việc liệu Washington có cho ô tô của Hàn Quốc được hưởng miễn trừ khỏi mức thuế 25.
Mà chính quyền của Tổng thống Donald Trump đề xuất hay không.
Tổng thống Mexico đã kêu gọi Canada sớm quay lại đàm phán Hiệp định Thương mại Tự do Bắc Mỹ NAFTA với Mexico và Mỹ.
Ông cho rằng NAFTA là hiệp định ba bên và không thể thiếu sự tham gia của bất cứ nước nào.
Đã bày tỏ lạc quan rằng Mexico sẽ đạt được thỏa thuận ba bên với Mỹ và Canada.
Đồng thời nhấn mạnh tầm quan trọng của Canada như một đối tác thương mại trong hiệp định.
Ông Nieto cũng cho rằng Bắc Mỹ sẽ thành công hơn nếu ba nước hợp tác với nhau.
Và khi mỗi quốc gia đóng góp thế mạnh của mình để thu hút và gia tăng tính cạnh tranh cho cả khu vực.
Hiện đàm phán NAFTA giữa Mỹ và Canada đã kết thúc mà không đạt được tiến triển nào.
Có nhiều chỉ trích cho rằng trước đó.
Mexico và Mỹ đã đạt được một thỏa thuận sơ bộ về các vấn đề song phương trong việc đàm phán lại NAFTA.
Khiến Canada bị đẩy vào thế khó trên bàn đàm phán với Mỹ.
Cơ quan an ninh Liên bang Nga cho biết, tổ chức nhà nước Hồi giáo IS tự xưng đang tìm kiếm các nguồn tài chính thay thế.
Sau khi các nguồn thu từ việc bán dầu và thuế của tổ chức này giảm mạnh.
Theo cơ quan an ninh Liên bang Nga.
So với các khoản tài chính ước tính vào khoảng 3 tỷ đô la Mỹ trong năm hai nghìn.
Hiện IS chỉ kiếm được khoảng từ 200 đến 300 triệu đô la mỗi năm.
Vì vậy, lực lượng này đang có xu hướng đầu tư các nguồn tiền kiếm được trước đây vào việc kinh doanh hợp pháp.
Nhằm thu được những khoản tài chính đều đặn cho các hoạt động tiếp theo.
Bên cạnh đó, để cải thiện tình hình tài chính, IS cũng đã thay đổi lại phương thức hoạt động.
Theo đó, tăng cường tuyên truyền và tuyển dụng trên các trang mạng xã hội.
Thậm chí IS có thể sẽ triển khai một số kênh buôn lậu ma túy.
Giới chuyên gia Nga khẳng định những thay đổi này của IS có thể trở thành vấn đề toàn cầu.
Buộc cộng đồng quốc tế phải tìm ra những phương thức mới để chống khủng bố.
Thúc chương trình thời sự của Truyền hình Nhân dân. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Thân ái chào tạm biệt.